Chương trình xin được tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an hai huyện Tân Phú và Định Quán.
Tạm giữ 39 xe mô tô và hàng chục đối tượng để làm rõ hành vi tụ tập cổ vũ đua xe trái phép trên quốc lộ 20.
Khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, tại km số 53 quốc lộ 20 đoạn qua địa bàn giáp danh giữa hai huyện Định Quán và Tân Phú.
Xuất hiện hàng chục đối tượng điều khiển xe máy thay đổi kết cấu, mang biển số từ nhiều tỉnh thành tụ tập thực hiện đua xe cổ vũ đua xe trái phép.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng huy động lực lượng phương tiện thực hiện các phương án ngăn chặn.
Khi nhóm đối tượng đến khu vực thuộc địa bàn huyện Định Quán đã bị lực lượng công an khống chế, đưa người và phương tiện về trụ sở để tiếp tục làm rõ.
Lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ 39 xe mô tô và lấy lời khai 40 đối tượng liên quan để làm rõ hành vi đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Cơ quan chức năng của tỉnh Lâm Đồng vừa hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra nguyên nhân tử vong của một nam giới.
Vào sáng ngày hôm nay, người dân phát hiện thi thể người đàn ông cháy đen bên đám đất trống thuộc hẻm 345 đường Trần Phú, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc của tỉnh.
Nên đã trình báo công an. Tại hiện trường cho thấy thi thể người đàn ông bị cháy khó nhận dạng và xung quanh nồng nặc mùi xăng.
Bước đầu cơ quan công an nhận định nạn nhân là một nam giới 36 tuổi trú tại tổ dân phố 6 phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng, từ nguồn tin của quần chúng nhân dân, hạt kiểm lâm của thành phố Đà Lạt đã phối hợp với lực lượng công an bắt quả tang 3 đối tượng.
Đang phá rừng phòng hộ thuộc tiểu khu 159B, địa bàn phường 5, thành phố Đà Lạt.
Ba đối tượng được xác định là Nguyễn Đức Hiếu trú tại thị trấn Nam Ban, Nguyễn Văn Ngọc trú tại huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Và Nguyễn Văn Tuyển, đối tượng từ thành phố Hà Nội vào Lâm Đồng tạm trú.
Ngoài tạm giữ người, lực lượng chức năng đã tạm giữ một số cưa, dao phát chặt hạ trên diện tích khoảng 2.000 m hai.
Nằm ở gần đường đèo Tà Nung, Đà Lạt.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi phá rừng nhằm mục đích lấy đất để sản xuất nông nghiệp.
Hiện cả ba đối tượng đang bị công an thành phố Đà Lạt tạm giữ.
Một thông tin về giáo dục vào chiều ngày hôm nay thì Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo thành phố Hà Nội khẳng định.
Sẽ không để xảy ra tình trạng cắt xén kiến thức chương trình để kịp cho kế hoạch tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm học.
theo kế hoạch tuyển sinh vào lớp mười trung học phổ thông năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt ngày 18 tháng 2.
Dự kiến ngày 1 tháng 6, các thí sinh sẽ bắt đầu thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập với môn thi đầu tiên là ngữ văn.
So với năm ngoái, lịch thi vào lớp 10 trung học phổ thông năm nay dự kiến diễn ra sớm hơn một ngày.
Điều này khiến học sinh và phụ huynh băn khoăn khi ở thời điểm hiện tại.
Học sinh Hà Nội vẫn đang được nghỉ học kéo dài để phòng tránh sự lây lan của Covid-19.
Về vấn đề này, Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tp Hà Nội Chử Xuân Dũng khẳng định.
Học sinh vẫn đang trong giai đoạn nghỉ học để phòng Covid-19 và chưa chốt thời điểm đi học trở lại.
Do đó Hà Nội vẫn chưa có lịch thi vào lớp 10 chính thức năm nay.
Dự kiến lịch thi chính thức sẽ được công bố sau khi học sinh đi học trở lại.
Thời hạn này sẽ lùi so với kế hoạch ban đầu là ngày 1 tháng 6 năm 2020.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn tiếp tục đến với nhịp sống 24 trên 7.
Thanh Trúc xin chào biên tập viên Thái Cương.
Kính thưa quý vị, khoảng 10 giờ 45 ngày 20 tháng 2.
Một xưởng gỗ rộng hàng trăm mét vuông trên đường quốc lộ 50, xã Đa Phước, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ hỏa hoạn lớn khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, nhiều công nhân đang làm việc tại xưởng gỗ này tháo chạy tán loạn.
Vì một đám cháy bất ngờ bùng phát bên trong.
Công nhân và bảo vệ xưởng gỗ đã dùng bình chữa cháy mini cố gắng dập lửa nhưng bất thành.
Trong ít phút, ngọn lửa nhanh chóng bao trùm khu nhà xưởng.
Vụ cháy phát ra một số tiếng nổ.
Nhiều nhà dân sống lân cận hốt hoảng di dời tài sản bình ga ra khu vực an toàn.
Nhận tin báo cháy, 10 xe chữa cháy chuyên dụng.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ được huy động đến hiện trường.
Lực lượng chức năng đã tiếp cận hiện trường sau 40 phút đám cháy được khống chế.
Tuy nhiên khói vẫn bốc lên nghi ngút.
Nhằm tránh ngọn lửa bùng phát trở lại đến trưa cùng ngày.
Lực lượng chữa cháy vẫn duy trì nhiều phương tiện phun nước để làm mát khu vực xảy ra hỏa hoạn.
Ghi nhận bước đầu khu nhà xưởng rộng hàng trăm mét vuông bị sụp đổ mái.
Tài sản và máy móc bên trong bị lửa thiêu rụi.
Ngoài ra vụ cháy còn là một người bị bỏng.
Một xe tải của nhà dân bên cạnh bị ảnh hưởng.
Được biết, trước Tết chủ xưởng gỗ này mới nhập một lượng lớn gỗ về để chuẩn bị cho xưởng xuất.
Thiệt hại vụ cháy ước tính ban đầu hàng tỷ đồng.
Cũng trong ngày 20 tháng 2, Công an Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông làm một nam thanh niên tử vong.
Đồng thời điều tra ba chiếc điện thoại trong người nạn nhân này.
Vì nghi vấn liên quan đến một vụ cướp giật.
Theo đó, khoảng 20 giờ tối ngày 19 tháng 2, Lê Tấn Đạt, 29 tuổi, ngụ tỉnh Bình Dương.
chạy xe máy biển số sáu mươi một d một trăm bảy mươi tám nghìn năm trăm năm mươi hai trên đường dt bảy trăm bốn mươi một
Hướng từ cầu Ông Bố đi ngã tư.
Khi qua khỏi giao lộ Đồng An, phường Bình Hòa, tỉnh Bình Dương.
Do ôm cua với tốc độ cao, không làm chủ tay lái.
Nên tông vào giải phân cách bằng bê tông và cột đèn chiếu sáng.
Tai nạn khiến nam thanh niên và chiếc xe máy trượt dài đi hàng chục mét.
Nạn nhân nhanh chóng được chuyển vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Trên người nạn nhân, công an tìm thấy một giấy ra tù được 10 ngày.
Nhiều thẻ ATM và ba chiếc điện thoại.
Khi dùng qua chiếc điện thoại này gọi đi.
Thì những người nghe máy đều nói chiếc điện thoại mới bị cướp giật cách đó ít phút.
Sau đó một tài xế Grab tới nhận lại điện thoại.
Và nhận dạng chính Đạt là giật điện thoại của mình.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh hiện đang mở rộng điều tra nhóm người giả danh lực lượng công an.
Làm giả giấy tờ nhằm mục đích xin xe vi phạm trong quá trình điều khiển phương tiện trên đường.
Trước đó, công an quận 5 phát hiện xe ô tô do Trần Trung Hiếu, 29 tuổi điều khiển.
Vi phạm luật giao thông nên dừng kiểm tra hành chính.
Sau đó, Dương Tuấn Sơn, 25 tuổi, chạy xe đến xưng là công an.
Xuất trình giấy phép lái xe có hình mặc quân phục để xin.
Thấy nghi vấn nên công an đã tạm giữ Sơn.
Mở rộng điều tra, công an phát hiện ra đường dây làm giả giấy tờ công an.
Do Trầm Đức Tài, Ngô Quốc Phủ và Trần Văn Tùng liên kết thực hiện.
Tùng là người sử dụng thiết bị tại cửa hàng in, photocopy để làm giả các loại giấy tờ của công an.
Nhiều tăng vật tài liệu cũng đã được thu giữ tại nơi làm việc của đối tượng.
Thưa quý vị, đội cảnh sát kinh tế công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ngày 19 tháng 2 đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 5 Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành kiểm tra chành xe Khải Nam tại địa chỉ 300.

Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại chành xe có 8.183 hộp khẩu trang.
Loại 50 cái một hộp, tổng số lượng là 409.150 cái khẩu trang với 34 nhãn hiệu khác nhau.
Không có hóa đơn chứng từ, toàn bộ khẩu trang chưa được cơ quan chức năng cấp giấy kiểm định về chất lượng.
Theo quy định thì không được phép lưu hành trên thị trường.
Cái giai đoạn mà cái dịch bệnh nó diễn biến rất là phức tạp.
Mà hầu hết tất cả các cái cửa hàng kinh doanh thuốc trên địa bàn.
Quận 5 nói riêng đó thì là hầu như là người dân không có thể mua được các khẩu trang. Thì.
Với tình hình này, Ban chỉ huy công an quận chỉ đạo trực tiếp đội cảnh sát kinh tế.
Có cái kiểm tra và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để phát hiện các đối tượng có dấu hiệu găm hàng.
Trước mắt thì chúng tôi cũng đang tiến hành kiểm tra về chứng từ và chất lượng của cái sản phẩm này.
Được biết từ mấy ngày trước.
Qua công tác nắm địa bàn, các trinh sát của đội cảnh sát kinh tế công an quận 5.
Đã phát hiện số lượng lớn khẩu trang được tập kết tại chành xe này.
Để chuẩn bị chuyển sang Campuchia.
Không loại trừ khả năng sẽ chuyển sang nước thứ ba.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguồn gốc.
Chất lượng số khẩu trang bị phát hiện thu giữ.
Ngày 20 tháng 2, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn khẩn.
Kiến nghị Bộ Chính phủ, Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về việc kéo dài thời gian nghỉ học của học sinh, sinh viên và học viên.
Đến hết tháng 3 năm 2020 và điều chỉnh thời gian năm học
Theo đó, trước tình hình diễn biến phức tạp khó lường của dịch bệnh COVID-19.
Tiềm ẩn nguy cơ và chưa có dấu hiệu ổn định trong thời gian sắp tới.
Để đảm bảo sự an toàn và sức khỏe cho học sinh luôn phải đặt lên hàng đầu.
Và nhằm giúp các địa phương, đơn vị cơ sở giáo dục chủ động xây dựng triển khai đồng bộ.
các kế hoạch thực hiện nhiệm vụ năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
chuẩn bị cho năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Của cả nước, giúp cho học sinh và phụ huynh an tâm chủ động sắp xếp công việc.
Sinh hoạt học tập của gia đình và cá nhân.
Vì vậy, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm kiến nghị Chính phủ, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội chỉ đạo thống nhất trong cả nước.
Về việc cho phép kéo dài thời gian nghỉ học của học sinh, sinh viên, học viên.
Các cơ sở giáo dục, cơ sở giáo dục nghề nghiệp đến hết tháng 3 năm 2020.
điều chỉnh thời gian học năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Tiếp tục học kỳ 2 từ tháng 4 đến tháng 7 năm 2020.
Dời kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2020 đến cuối tháng 7 năm 2021.
Top 20 điểm đến du lịch toàn cầu, top 5 điểm đến du lịch châu Á.
Là hai trong số 9 mục tiêu mà thành phố Hồ Chí Minh đề ra trong chiến lược phát triển du lịch thành phố.
Đến năm 2030. Kế hoạch hành động cụ thể và những sáng kiến thực hiện hóa mục tiêu này.
Đã được thảo luận sôi nổi tại tọa đàm góp ý dự thảo chiến lược phát triển du lịch.
Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030 do Sở Du lịch thành phố tổ chức vào sáng nay.
Chiến lược du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030 do công ty Roland Berger.
Khu vực châu Á tư vấn xây dựng chỉ rõ, du lịch thành phố cần dần đẩy mạnh ngành du lịch.
Để trở thành điểm đến du lịch tốt nhất phân khúc.
Thông qua một lộ trình toàn diện, 2 năm đầu tập trung quảng bá thành phố.
Đặt nền móng cho thành phố xanh và thông minh, thiết lập ẩm thực thành một động lực chính cho du lịch.
6 năm tiếp theo, cải thiện trải nghiệm mua sắm tổng thể và sự hiện diện của khu vực.
Phát triển trải nghiệm văn hóa 360 quanh lịch sử các tòa nhà, biểu diễn và nghệ thuật.
Tiến tới xuất sắc trong 7 đến 10 năm tiếp theo đó.
Thông qua việc định vị Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm giải trí của khu vực.
Và thu hút các sự kiện quốc tế lớn, kết hợp đô thị và thiên nhiên.
Trở thành trung tâm cho vành đai du lịch trên khắp đồng bằng sông Cửu Long.
Phát triển các địa điểm đẳng cấp thế giới và thách thức các đối thủ hàng đầu khu vực về kinh doanh và MICE.
Chúng tôi lên chiến lược tập trung vào thế mạnh là di sản của thành phố.
Cũng như tất cả các sản phẩm thực phẩm rất là nổi trội của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ba sản phẩm du lịch trọng điểm là văn hóa và di sản, ẩm thực, mua sắm du lịch thành phố.
Cũng cần tập trung vào những sản phẩm có tiềm năng tạo khác biệt.
Như hoạt động về đêm và giải trí, thiên nhiên và thám hiểm, kinh doanh và MICE.
Để MICE phát triển.
Thì trong này phải quy hoạch để xây thêm khách sạn, đưa thêm những cơ sở vật chất, những thương hiệu quốc tế nổi tiếng vào.
Để chúng ta có tạo thành lập được một cái Convention Bureau rồi.
Thì chúng ta đi đấu thầu với các nước khác để mang những cái hội nghị mà mang tính chất global về tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh chúng ta.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu là chuyên gia, đại diện các doanh nghiệp thương mại du lịch.
Cũng đã có nhiều ý kiến đóng góp xung quanh bản dự thảo chiến lược phát triển du lịch.
thành phố hồ chí minh

Trong đó đặt ra năm.
Nếu mục tiêu phát triển Thành phố Hồ Chí Minh trở thành một trung tâm du lịch có tầm cỡ trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
So sánh với những cái hub lớn trong khu vực.
Thì Thành phố Hồ Chí Minh phải đẩy mạnh cái outbound, phải nghiên cứu thật kỹ và có một cái chiến lược tạo ảnh hưởng.
Tức là các cái vệ tinh bên ngoài, các cái ngoài phải sống nhờ vào thành phố Hồ Chí Minh ở cái outbound này.
Tức là vừa thu hút đến nhưng mà vừa phải đưa du lịch ra khỏi thành phố Hồ Chí Minh.
Cái mục tiêu cuối cùng là sẽ có một cái sự đồng bộ vào cuộc của tất cả các sở ngành liên quan. Và các anh chị biết là du lịch chúng ta là kinh tế tổng hợp, một sở du lịch chúng tôi không làm được hết, một doanh nghiệp cũng không thể làm hết. Thì trong đó chúng tôi có sự chia sẻ từ trong quá trình làm rồi thì chắc chắn trong quá trình triển khai như vậy. Bà Rịa Vũng Tàu đó thì. Những ý kiến đóng góp tại hội thảo và dự thảo này sẽ là cơ sở để.